Theo thông báo từ Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu xử lý nghiêm những hành vi lợi dụng.
Để gây rối an ninh trật tự tại các trạm thu phí BOT. Việc làm này nhằm chống ùn tắc giao thông, bảo đảm trị an xã hội.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định việc huy động nguồn lực đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao bot là chủ trương đúng đắn của nhà nước.
Góp phần phát triển kinh tế đời sống của người dân.
Tuy nhiên, việc đầu tư xây dựng, quản lý vận hành một số dự án BOT trong thời gian qua vẫn còn tồn tại hạn chế, gây bức xúc cho người dân.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp xây dựng, hoàn thiện cơ chế chính sách liên quan đến đầu tư theo hình thức PPP.
Đồng thời, Bộ cần quan tâm đến chính sách đầu tư bằng nguồn vốn nhà nước để hỗ trợ cho việc giảm thời gian thu phí của các dự án.
Các cơ quan chức năng phải ra soát vị trí đặt trạm phù hợp với quy định của pháp luật.
Để làm được điều này, Bộ Giao thông Vận tải đẩy nhanh tiến độ thực hiện thu giá dịch vụ theo hình thức điện tử tự động, không dừng trên tất cả các trạm thu phí BOT trên toàn quốc.